Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị và các
Sau nhiều ngày chiến đấu với đại dịch COVID-19, thủ đô Hà Nội đã giữ được trái tim của cả nước bình an.
Để bước sang trạng thái bình thường mới, linh hoạt thích ứng an toàn với dịch.
Thế nhưng, ngay sau khi việc giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ được nới lỏng.
Cũng là lúc tâm lý chủ quan trong phòng chống dịch xuất hiện.
Điều này có thể khiến cho thành quả chống dịch của thành phố đổ sông đổ bể.
Ngay sau khi việc giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ được nới lỏng.
Cũng là lúc tâm lý chủ quan trong phòng chống dịch xuất hiện.
Nhiều người có ý nghĩ xả hơi, không tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế tại nơi công cộng.
Điều này có thể khiến cho thành quả chống dịch của thành phố đổ sông đổ bể.
Bởi trên thực tế, dịch vẫn còn phức tạp ở nhiều địa phương lân cận.
Chỉ cần một hành động bất cẩn cũng có thể dẫn đến hậu quả nặng nề cho thủ đô.
Từ ngày 14 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép các nhà hàng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống được phép hoạt động tại chỗ với điều kiện không vượt quá 50% chỗ ngồi.
Và phải đảm bảo khoảng cách giữa khách với khách hoặc có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi vaccine phòng COVID-19, yêu cầu khách hàng quét mã QR.
Nhưng trong những ngày cuối tuần mưa rét vừa qua, các quán ăn đêm ở các phố Cửa Bắc.
Phó Đức Chính luôn đông đúc, các nam thanh nữ tú vô tư ngồi sát nhau ăn uống cười đùa mà quên giữ khoảng cách.
Khi khách đông, chủ quán chỉ quan tâm đến việc bán sao cho kịp, bỏ qua việc nhắc nhở Thượng Đế giữ khoảng cách.
Nhiều khách hàng bê cả bàn ghế ra vỉa hè và tự tin nói tiêm hai mũi rồi lo gì, uống cho bỏ những ngày bị giãn cách.
Cùng với những hành động trên, tại một số nơi công cộng chúng ta dễ dàng bắt gặp những người không đeo khẩu trang đi lại trên đường phố.
Nhiều người ra đường không có lý do cần thiết, tụ tập đông trong các quán cà phê.
Ở những khu nghỉ dưỡng tại vùng ven đô như Sóc Sơn, Ba Vì, Sơn Tây, khách cũng đã đặt thuê kín các phòng.
Phần lớn khách đặt chỗ là thanh niên, hội nhóm tụ tập hoan hỉ, sau ngày dài ai ở đâu ở đó.
Với cách nhìn nhận như vậy, nhiều người dân Hà Nội đang truyền đi lối sống chủ quan trước dịch bệnh.
Nên dịch bệnh rất dễ tái phát, đặc biệt với những biến chủng mới.
Nguy cơ lây lan nhanh và khó lường. Các chuyên gia y tế từng cảnh báo rằng dịch vẫn còn ở trong cộng đồng.
Có cơ hội sẽ bùng phát chỉ cần một vài người thả lỏng quá mức, thiếu cảnh giác.
Rất có thể sẽ dẫn đến những hậu quả khôn lường cho thành phố.
Quả thật như vậy, vì những ngày gần đây Hà Nội ghi nhận nhiều trường hợp F0 trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tây Ninh, Đồng Nai, Bình Dương cho thấy nguy cơ dịch bùng phát trở lại.
Đơn cử ngày 16 tháng 10, Hà Nội ghi nhận 10 trường hợp F0 từ các vùng dịch về.
Ngày 17 tháng 10 tiếp tục phát hiện 5 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Hay như tỉnh Phú Thọ lân cận với Hà Nội cũng liên tục phát hiện các ca lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Điều này cho thấy thủ đô đang ở thời điểm cực kỳ nhạy cảm để thử thách sự bền vững bình thường mới.
Mà Hà Nội đã mất nhiều nguồn lực, cả về tinh thần, sức lực và kinh tế mới có được.
Việc thành phố nới lỏng giãn cách là điều kiện cần thiết để chúng ta quay lại cuộc sống bình thường mới.
Có nghĩa là trong trạng thái vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Mỗi cá nhân, tập thể đều phải làm tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó phải nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K, nhất là ở những nơi có mật độ dân cư tập trung cao như Hà Nội.
Tại đây, với sự mở cửa giao thương, đường bay từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tăng tần suất.
Tăng số người trong mỗi chuyến sẽ mang theo nhiều hành khách từ ổ dịch chưa lành ra Hà Nội.
Thêm nữa, để linh hoạt thích ứng với dịch bệnh, ngành giáo dục Hà Nội đang rục rịch cho học sinh trở lại trường học.
Một vấn đề nữa cần đề cập đó là tại Hà Nội, mặc dù vaccine phòng COVID-19 đã bao phủ ở diện rộng.
Nhưng vẫn còn rất nhiều người chưa được tiêm, trong đó có trẻ em.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, số F0 được phát hiện tại Hà Nội là người về từ vùng có dịch có xu hướng gia tăng.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tính đến 6 giờ sáng 19 tháng 10.
Trên địa bàn thành phố đã có 1.872 người về từ các tỉnh thành phía Nam.
Trong số này đã phát hiện được 22 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Mới đây, tình hình dịch tại Phú Thọ, tỉnh giáp ranh với Hà Nội, cũng đang có những diễn biến phức tạp.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, thủ đô đạt tiêu chí cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Về nguy cơ dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia dịch tễ, nguy cơ dịch tại thủ đô vẫn rất cao.
Vậy phải làm thế nào để bảo vệ Hà Nội an toàn nhưng vẫn đảm bảo hướng đến bình thường mới?
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội nhận định.
Việc dịch vẫn diễn biến phức tạp ở một số tỉnh thành, đặc biệt là khu vực giáp ranh với thủ đô, sẽ làm tăng nguy cơ bùng phát dịch tại Hà Nội.
Do đó, đây là thời điểm chính quyền và người dân thủ đô cần cảnh giác, nâng cao ý thức tự phòng ngừa để giữ vững thành quả chống dịch trong thời gian qua.
Hiện tại, Hà Nội tạo điều kiện cho người trở về từ các tỉnh thành khác đáp ứng đủ các điều kiện đã quy định, không phải cách ly tập trung.
Mà thay vào đó tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày qua. Theo Phó Giáo sư Hùng, đây là phương án phù hợp với mục tiêu của chính phủ là thích ứng với COVID-19 và hướng đến trạng thái bình thường mới.
Chuyên gia này nêu quan điểm, mặc dù ở một số khu vực diễn biến phức tạp hơn và vừa qua thành phố cũng gia tăng số F0 về từ các tỉnh có dịch.
Nhưng không cần thiết phải siết quy định cách ly với những người từ bên ngoài vào so với hiện nay.
Cần xác định trạng thái bình thường mới là chung sống an toàn với dịch, chứ không phải là triệt tiêu hoàn toàn dịch bệnh.
Việc nâng mức độ cách ly với những người về từ các tỉnh thành khác.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại cũng như các hoạt động kinh tế và xa rời mục tiêu chung sống với Covid-19 mà chính phủ đã đặt ra, Phó giáo sư Hùng nói.
Theo chuyên gia này, nền tảng cốt lõi để kiểm soát dịch trong trạng thái bình thường mới chính là ý thức tự bảo vệ của người dân.
Những người về từ các tỉnh thành khác cần phải chấp hành nghiêm các quy định về tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đặc biệt là các khuyến cáo về 5K, hạn chế tụ tập, tiếp xúc và không được đến những nơi đông người trong tuần đầu khi mới trở về.
Về phía chính quyền, thay vì nâng mức độ cách ly thì cần tăng cường các biện pháp giám sát người về từ vùng có nguy cơ.
Nâng cao vai trò của cấp cơ sở với những trường hợp vi phạm các khuyến cáo an toàn cần xử phạt nặng.
Đây là điều phải làm bằng được để có thể chung sống an toàn với dịch.
Chúng ta cần chấp nhận việc sẽ có các ca bệnh, thậm chí là ổ dịch bùng phát và có phương án để sẵn sàng truy vết.
Khoanh vùng ổ dịch trong thời gian sớm nhất, Phó giáo sư Hùng nhấn mạnh.
Tại chốt kiểm soát cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, các phương tiện đi hướng vào nội thành Hà Nội không phải qua nhiều bước kiểm soát.
Cùng đó, các barrier cũng đã được dỡ bỏ.
Trước đó một ngày, người dân khi muốn qua chốt này phải xuất trình giấy xác nhận xét nghiệm RT PCR trong vòng 72 giờ.
Giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ công vụ chống dịch.
Tương tự tại chốt kiểm soát đoạn giáp danh huyện Sóc Sơn, Hà Nội, thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Các phương tiện được tự do đi vào địa phận thủ đô.
Được biết, nhiệm vụ chính của chốt hôm nay là hỗ trợ, giúp đỡ người dân giải đáp những thắc mắc. Người dân cần gì chúng tôi sẽ hỗ trợ trong khả năng.
Chốt kiểm soát dịch tại đây không bố trí lực lượng đứng chốt nhưng vẫn để hàng barrier.
Chia hai luồng xe thường và xe luồng xanh.
Nhiều người dân khi thấy chốt cũng tự giác dừng xe để khai báo.
Ở hướng ngược lại, các phương tiện từ Hà Nội đi vào Vĩnh Phúc bị kiểm tra gắt gao.
Hàng dài phương tiện nối đuôi nhau chờ qua chốt kiểm soát.
Chốt kiểm soát dịch ở quốc lộ 18, đoạn giáp danh giữa Sóc Sơn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh cũng gần như dừng hoạt động.
Theo lãnh đạo Công an Hà Nội, tất cả các chốt cửa ngõ thành phố vẫn hoạt động và chưa có quyết định rút bỏ. Tuy nhiên, việc kiểm soát được thực hiện linh hoạt trong tình hình mới.
Các phương tiện tự do đi qua chốt mà không bị lực lượng chức năng kiểm tra giấy tờ.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo Công an Hà Nội cho biết, chốt kiểm soát dịch COVID-19 số 8.
đặt tại trạm thu phí cao tốc Hà Nội Hải Phòng được tạm rút bỏ.
Nguyên nhân là chốt này được đặt tại địa phận tỉnh Hưng Yên.
Tối 14 tháng 10, ubnd tỉnh này đã đề nghị Hà Nội rút chốt kiểm soát số 8 về trở lại thành phố.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 có thể quay trở lại bất cứ lúc nào, để không rơi vào bẫy dịch bệnh.
Vấn đề đặt ra lúc này là mỗi người dân không nên chủ quan, tự mãn mà cần dừng ngay tâm lý xả hơi không đáng có.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng thành phố cũng cần tăng cường kiểm tra xử phạt.
Các hành vi cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đây là chìa khóa để Hà Nội có thể sống chung an toàn với dịch, hướng tới trạng thái bình thường mới.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.